Ngày 20 tháng 6, tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên xét xử phúc thẩm.
Bị cáo Cao Tài Năng, 40 tuổi, trú tại thành phố Hải Dương.
Và vợ là bị cáo Vũ Thị Mừng trong vụ án sát hại phi tang xác chủ nợ xảy ra tại Hải Dương.
Căn cứ tài liệu và tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên y án tử hình đối với Cao Tài Năng về ba tội giết người, cướp tài sản.
Và xâm phạm thi thể mô mả, hai cốt, còn vợ bị cáo lĩnh thêm 1 năm tù.